Còn tại tỉnh Quảng Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Ý và Đặng Trương Hồng Quân.
Cùng trú tại huyện Thăng Bình về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tối ngày 12 tháng 5, do có mâu thuẫn từ trước, Nguyễn Anh Tuấn rủ Ý và Nhân chú cùng địa phương mang súng ngắn và dao đến nhà một người dân để tìm gặp một người tên Linh.
Khi đến nơi, thấy trong nhà có nhóm thanh niên gồm Dương Minh Hoàng, Nguyễn Văn Tính và Nguyễn Ngọc Huy Trương cùng trú tại xã Bình Tú, huyện Thăng Bình đang chơi game.
Nên các đối tượng xông vào nhà đánh và khống chế Hoàng Tính, đưa ra sân bắt quỳ, nổ súng uy hiếp và tra hỏi.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng còn rủ thêm Huỳnh Văn Khánh, Đặng Trương Hồng Quân tiếp tục khống chế Hoàng Tính đưa lên xe máy.
Trở đến khu vực cầu suối, dùng súng uy hiếp trao hỏi, đánh Hoàng và Tính, đe dọa không cho khai báo sự việc.
Sau đó nhóm đối tượng chở Hoàng và Tính về nhà trọ của Tuấn giàn cảnh nhậu, chụp hình để đối phó với cơ quan công an, rồi cho Hoàng và Tính ra về.
Hiện đối tượng Nguyễn Anh Tuấn đã bỏ trốn khỏi địa phương, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Văn Khánh và Hà Phước Nhân do chưa đủ 18 tuổi để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý.
Liên quan đến băng nhóm nghiện ma túy chuyên trộm cắp điện liên huyện, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp thêm đối tượng Huỳnh Văn Út quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trong nửa đầu năm nay, Út cùng với nhóm đối tượng Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Doãn Trường, Nguyễn Lê Tuấn cùng trú tại huyện Nhơn Trạch đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn các khu công nghiệp.
Tại các huyện Nhân Trạch, Long Thành, Trảng Bàng, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa, cắt trộm dây cáp điện rồi mang bán lấy tiền mua ma túy và chia nhau tiêu xài thì bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ.
Cho sử dụng ma túy. Quá trình khám xét, lực lượng chức năng còn thu giữ được nhiều vũ khí như dao, kiếm cũng như ma túy tại nhà các đối tượng. Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh mở rộng điều tra về hành vi tàng trữ, sử dụng chất ma túy của nhóm đối tượng này để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia giải cứu hơn 250 trường hợp bị lừa sang lao động trái phép tại Campuchia.
Hiện nay, tình hình công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến, bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản vẫn diễn biến phức tạp. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cảnh báo và đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, phối hợp phòng chống tội phạm như sau.
Người dân cần cảnh giác trước các lời mời kêu gọi qua Campuchia làm việc nhẹ, lương cao, không mất chi phí đi lại của các đối tượng trên mạng xã hội.
Trước khi xác định nhận lời đi làm, nhất là đi làm việc ở nước ngoài, cần tìm hiểu kỹ về địa danh, địa điểm nơi mình định đến làm việc, đặc điểm, thông tin nhân thân của người giới thiệu và cùng mình đi làm việc tại đó như thế nào.
Nên tham khảo ý kiến của mọi người và cung cấp thông tin cho gia đình, người thân về địa điểm nơi làm việc và công việc của mình, thông tin về người cùng đi trước khi quyết định xuất cảnh.
Khi phát hiện thông tin về các đối tượng, đường dây lôi kéo, môi giới, tổ chức đưa người sang Campuchia làm việc, nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, mua bán người.
Cần thông báo cho người thân, gia đình và kịp thời trình báo cho cơ quan công an để cơ quan chức năng kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn, điều tra xử lý.
Đề nghị các cơ quan báo chí truyền thông tăng cường thông tin tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn lừa gạt tuyển mộ công dân Việt Nam sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Song thực chất là xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến do người Trung Quốc làm chủ, bị cưỡng bức lao động, ngược đãi và bị cưỡng đoạt tài sản.
Thưa quý vị, Công an huyện Đô Lương đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ án mạng làm hai người tử vong xảy ra tại xã Bài Sơn, huyện Đô Lương.
Đối tượng gây án là Lê Đình Ngọc sinh năm 1980, trú tại xóm 2 xã Bài Sơn, huyện Đô Lương, đã dùng dao đâm con gái sinh năm 2005 và bạn trai con gái sinh năm 2003.
Xác minh ban đầu, nguyên nhân được cho là mâu thuẫn trong bữa cơm giữa Ngọc và các con.
Sau khi gây án, Ngọc lấy hai gói thuốc trừ sâu đi ra bờ ao và uống hết. Ngọc được vợ phát hiện kịp thời đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Con gái Ngọc và bạn trai được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong ngay tại bệnh viện.
Còn tại Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ ba đối tượng về hành vi cối gây hủy hoại tài sản.
Nhóm đối tượng này đã liên tiếp ném chất nổ vào nhà một người dân trên địa bàn.
Cầm đầu nhóm là Phạm Như Quý, sinh năm 1993, trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Hai đồng phạm là Nguyễn Thị Thúy sinh năm 1995, quê ở tỉnh Quảng Ninh và Bùi Hạnh Nguyên sinh năm 1986, quê ở tỉnh Thái Bình.
Nguyên nhân các đối tượng gây ra các hành vi trên là do mâu thuẫn cá nhân giữa Phạm Như Quý và một thanh niên ở địa bàn xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Tuy nhiên khi bị bắt, các đối tượng mới biết là ba lần ném chất nổ để dằn mặt đối thủ đều ném nhầm vào nhà người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã khởi tố ba đối tượng về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Giả danh cơ quan công an gọi điện đe dọa và yêu cầu chuyển tiền, kêu gọi đầu tư trực tuyến cho vay online qua mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn này không phải là mới, tuy nhiên vẫn còn nhiều người bị mắc bẫy.
Công an thị xã Phú Mỹ và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố một đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đơn trình báo của một nạn nhân trú tại Phú Mỹ về việc bị đối tượng không rõ lai lịch lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cho vay tiền qua mạng. Cơ quan cảnh sát điều tra thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Võ Minh Thành.
Sinh năm 1994, trú tại tỉnh Bình Phước, thủ phạm gây ra vụ lừa đảo.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ nhiều sổ sách, thẻ sim điện thoại, máy vi tính, điện thoại di động.
Thẻ ngân hàng có liên quan đến hoạt động cho vay tiền online.
Không có ai mà vay được hết, cho dù vay được cũng là lừa đảo, kể cả một 200 ngàn thì cũng lừa.
Nếu như mà cái người vay tiền mà lên mạng mà vay tiền thì cái người đó thí dụ như mà họ vay số tiền nhiều á, nếu mà 1, 2 triệu thì em không nói, 1, 2 triệu vẫn bị lừa.
Giống như là nếu mà chị vay 1-2 triệu á, thì một tuần sau chị phải trả 2-3 triệu, 3-4 triệu, gấp đôi số tiền đó mới được vay ạ.
Thành khai trước đó tham gia một nhóm cho vay tiền trên mạng và được hướng dẫn cách thức hoạt động để lừa đảo.
Tháng 1 năm 2022, Thành sử dụng tài khoản Facebook có tên Nguyễn Minh Thắng.
Đăng bài có nội dung công ty cầm đồ Toàn Phát cho vay tiền nhanh.
Khi nạn nhân có nhu cầu vay 1 tỷ đồng, Thành đã lập hợp đồng giả chụp gửi cho nạn nhân.
Rồi yêu cầu nạn nhân chuyển trước cho Thành một khoản tiền để trả phí bảo hiểm khoản vay và phí giải ngân.
Từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2022, Thành đã nhiều lần yêu cầu nạn nhân chuyển tổng số tiền 2 tỷ 500 nghìn đồng.
Dù khoản tiền ban đầu nạn nhân muốn vay chỉ 1 tỷ đồng.
Nói chung là lúc đầu ấy thì mình cũng không biết, tại vì mình chưa va chạm đến cái thế giới đấy bao giờ.
Chưa vay bao giờ luôn, cũng chưa tìm hiểu.
Xong thì vào thì thấy nó như thế, mình nghĩ cũng lúc đầu cũng tin nó.
Xong sau thì là cũng xong sau thì mình có nghi ngờ những cái số tiền mình đã nộp vào rồi, mình cũng lo, mình cũng sợ mất á.
Nên là lại cố gắng để nộp làm sao để lấy được cái số tiền đó ra để trả cho người thân.
Lúc đấy nó bị rối lắm rồi, vì khi mình đã bị mất số tiền đấy rồi mình rất là rối, gần như là khủng hoảng.
Nên là khi nó nói là mình cứ thế mình làm theo, giống như là một cái nó kiểu như thôi miên mình ấy, dạng như thế.
Cứ thế mình làm theo, nó nói như nào là mình làm theo.
Kể cả mình đi vay nóng bên ngoài, mình phải đi vay nóng luôn để mình nộp cho nó, nóng góp ngày để nộp cho nó luôn.
Khi xảy ra rồi, tức là khi đã mất tiền rồi thì mới phát hiện ra là mình bị lừa.
Lúc đấy mới đến cơ quan trình báo thì nó là muộn, tại vì là tiền vào tài khoản của các đối tượng này.
Thì bây giờ dịch vụ internet banking thì chỉ còn 1 đến 2 phút sau là đi các tài khoản khác.
Và tất cả các vụ việc điều tra thì đều là không dừng lại ở một tài khoản nhận.
Mà nó sẽ chuyển lòng vòng, chia nhỏ tiền ra chuyển lòng vòng để gì? Đánh lạc hướng.
Với tổng số tiền 2,5 tỷ lừa đảo chiếm đoạt được, Thành đã được nhận 400 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Minh Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, việc vay tiền trên thực tế dù là vay của ngân hàng hay của người quen thì đều phải có giấy tờ tùy thân.
Có tài sản thế chấp hoặc là phải có mối quan hệ đủ uy tín và có chứng minh.
Sự thỏa thuận của hai bên.
Còn vay tiền trên mạng chỉ cần thông qua việc chụp ảnh giấy chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân.
Thì chỉ có thể là hoạt động lừa đảo.
Và thông qua phóng sự trên, chúng tôi một lần nữa muốn nhấn mạnh.
Người dân tuyệt đối không nhẹ dạ cả tin, nghe theo những lời rụ rỗ trên mạng xã hội.
Để phải chịu những hậu quả tiền mất tật mang.
Xin được chuyển sang thông tin tại Hải Phòng, thưa quý vị.
Công an thành phố Hải Phòng, phòng an ninh mạng và phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vừa phát hiện vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận trong thi cử.
Ngày 2 tháng 7, cơ quan công an phát hiện một đối tượng sinh năm 2000.
Trú tại quận Hải An đang mua bán thiết bị công nghệ cao phục vụ gian lận thi cử.
Tăng vật thu giữ gồm 15 bộ thiết bị tay nghe siêu nhỏ, một điện thoại Nokia.
Và đã được kết nối dây dẫn có gắn một micro nhỏ và bốn tay nghe siêu nhỏ.
Đối tượng khai nhận khi sử dụng, người dùng cho hạt tay nghe siêu nhỏ vào lỗ tai.
Điện thoại lắp sim và micro được giấu trong quần áo để liên lạc ra ngoài phòng thi.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệt đối tượng Lê Xuân Tùng.
Trú tại tỉnh Phú Thọ là người bán số thiết bị trên.
Công an đã thu giữ tiếp 14 bộ thiết bị tay nghe siêu nhỏ, ba camera ngụy trang.
Cùng hàng trăm linh kiện điện tử để lắp ráp thành các thiết bị ghi âm, ghi hình.
Phục vụ cho gian lận trong thi cử.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của.
Đặng Quang Tuyển sinh năm 1977, trú tại khu phố 6 phường Tân Tiến.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nội dung tố giác Nguyễn Bảo Anh sinh năm 1985 và Nguyễn Thị Mai sinh năm 1987.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra năm 2020 tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy tìm như sau.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy tìm đối với họ và tên Nguyễn Bảo Anh, giới tính nam.
Sinh ngày 14 tháng 11 năm 1985, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo, Công giáo.
Số chứng minh nhân dân, căn cước công dân 272896945 cấp ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Nơi cấp Công an tỉnh Đồng Nai, quê quán Vĩnh Long, nơi đăng ký thường trú.
Khu phố 4, phường Quang Vinh, Biên Hòa, Đồng Nai.
Chỗ ở khác chưa có.
Đặc điểm nhận dạng, sẹo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy tìm đối với họ và tên Nguyễn Thị Mai.
Giới tính nữ, sinh ngày 1 tháng 6 năm 1987, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo Công giáo.
Số chứng minh nhân dân, căn cước công dân 272896944 cấp ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Nơi cấp: Công an tỉnh Đồng Nai, quê quán Nghệ An, nơi đăng ký thường trú, khu phố 4.
Phường Quang Vinh, Biên Hòa, Đồng Nai.
Chỗ ở khác chưa có.
Đặc điểm nhận dạng.
Sẹo chấm 1 cm sau cánh mũi trái.
Là người bị tố giác có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện không rõ đang ở đâu.
Cần truy tìm để phục vụ giải quyết tố giác tội phạm.
Đề nghị các cơ quan công an các huyện, thành phố trên toàn quốc phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy, đề nghị thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 47 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
khi cần liên hệ điều tra viên nguyễn trùng dũng số điện thoại chín trăm bảy mươi chín tám trăm chín mươi bảy một trăm bảy mươi bốn